Sáng nay ngày 3 tháng 6 tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội.
Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2018 và tuyên dương các anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
Các điển hình tiên tiến qua các thời kỳ.
Dự lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Tham dự buổi lễ còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Và địa phương cùng 700 đại biểu là các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Anh hùng lao động, chiến sĩ thi đua toàn quốc, các điển hình tiên tiến của các thời kỳ.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua, những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Quan điểm thi đua của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong lời kêu gọi thi đua ái quốc 11 tháng 6 năm một nghìn chín.
Chính là động lực to lớn làm cho phong trào thi đua yêu nước có sức mạnh tinh thần vô cùng mạnh mẽ.
Phát triển không ngừng, gắn liền với sự phát triển của dân tộc.
Kỷ niệm 70 năm Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, các cấp các ngành phải làm cho mỗi người dân.
Thấm nhuần sâu sắc tư tưởng của Người, thi đua và góp sức.
Các ngành các cấp cần tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng, đưa phong trào đi vào nền nếp.
Có sức lay động và lan tỏa, thôi thúc triệu triệu trái tim Việt Nam chung sức đồng lòng xây dựng đất nước thanh bình và phát triển.
Buổi lễ đã tuyên dương 70 tập thể và cá nhân tiêu biểu nhất trong phong trào thi đua yêu nước.
Đây là những con người đã được gặp Bác Hồ, được Bác thưởng huy hiệu của người, những người đã dũng cảm.
Trong chiến đấu cống hiến thầm lặng, lao động quên mình, sáng tạo hết lòng vì sự nghiệp chung.
Những người đã đạt thành tích tự hào trong các kỳ thi quốc tế, các vận động viên mang về vinh quang cho đất nước.